Liên quan đến vụ xe ô tô khách lao vào nhà dân tại ngã ba La Sơn, phường Chi Lăng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai khiến 10 người thương vong.
Đến chiều ngày hôm nay 2 tháng 4, cơ quan chức năng tỉnh Gia Lai đã xác định được danh tính các nạn nhân tử vong và bị thương trong vụ tai nạn nghiêm trọng này.
Theo đó, hai nạn nhân tử vong gồm Phan Văn Nguyện sinh năm 1947, chú huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh, hành khách đi trên xe, và Nguyên Xuân Đông sinh năm 1971, chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, tài xế xe ô tô khách.
Trong số 8 người bị thương có 3 người bị chấn thương sọ não, cột sống và khung chậu đang được điều trị tại bệnh viện. Các trường hợp còn lại bị thương chấn động nhẹ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, khoảng 12 giờ 15 phút ngày hôm nay, mùng 2 tháng 4, tại ngã ba La Sơn, phường Chi Lăng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Xe ô tô khách mang biển kiểm soát 47B 02230 lưu thông trên quốc lộ 14 theo hướng từ tỉnh Đắk Lắk đi tỉnh Gia Lai. Trên xe có một tài xế, một phụ xe và 24 hành khách.
Khi đến vị trí nói trên, xe ô tô khách tông vào đuôi xe ô tô tải mang biển kiểm soát 81C 18787 chạy từ đường nhánh ra quốc lộ 14.
Sau cú va chạm, xe ô tô khách tiếp tục lao thẳng vào nhà dân. Vụ tai nạn làm hai người chết tại chỗ, 8 người bị thương, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Cú va chạm mạnh cũng làm sập mái hiên tường nhà người dân, phần đầu và hông của xe ô tô khách bị biến dạng.